Mỗi khi có tai nạn xảy ra, bất kể giờ giấc, các thành viên của đội cứu nạn trên đèo Lò Xo thuộc xã Đắc Man, huyện Đắc Rây, tỉnh Kon Tum lập tức có mặt cùng với lực lượng chức năng khẩn trương cứu hộ.
Sự có mặt kịp thời của họ đã giúp nhiều người giữ được mạng sống và bảo vệ tài sản an toàn.
Đã hơn 10 năm nay, tham gia vào công tác cứu hộ, cứu nạn tại khu vực đèo Lò Xo, anh Đinh Văn Hoàng, 32 tuổi, thôn Măng Khênh, xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum, không nhớ nổi số lần tham gia ứng cứu tai nạn giao thông.
Dù mưa hay nắng, chỉ cần một tin báo, anh lập tức lên đường tới hiện trường để cùng với lực lượng chức năng cứu hộ hành khách bị nạn. Xuất phát mình xuất phát từ cái tâm của mình. Thứ hai vô là mình.
Lần trước mình cũng gặp cái tình trạng mà vô thấy một người chết rồi nhưng mà mình không cứu được người ta, nên từ đó là mình nghĩ ra một cái định là cứ qua tai nạn là mình đi, chứ mình không nghĩ một cái gì nữa cả.
Đèo Lò So có chiều dài hơn 20 km, nối tỉnh Kon Tum và Quảng Nam với nhiều đoạn đèo dốc, quanh co và quanh năm thời tiết sương mù bao phủ.
Trước nghĩa cử cao đẹp của đội cứu hộ, giờ chỉ cần có tin báo về tai nạn là những người dân, thanh niên của xã Đắc Man có mặt.
Để cùng với lực lượng chức năng ứng cứu.
Thành lập cái đội cứu hộ cứu nạn này rất là hiệu quả và kịp thời nhằm ứng cứu những cái tai nạn giao thông có thể xảy ra để nhằm hạn chế thấp nhất những cái thiệt hại về con người và hầu như về con người và phương tiện một cách thấp nhất, nhanh chóng, kịp thời.
Thế nhưng mà cái tham gia của nhân dân địa phương, đặc biệt là mô hình cái tổ thanh niên tình nguyện của trên địa bàn xã Đắk Man.
Đã phối hợp rất tốt trong cái việc cứu hộ cứu nạn. Lực lượng cảnh sát giao thông cũng làm rất tốt công việc chỉ đạo tại hiện trường công tác cứu hộ này, thế rồi huy động các trang thiết bị nghiệp vụ cùng tham gia.
Đèo Lò So với nhiều điểm đen về tai nạn giao thông, người dân sinh sống thưa thớt nên công tác cứu hộ, cứu nạn ở khu vực này rất khó khăn.
Trong nhiều năm qua, nhờ sự tình nguyện cứu hộ của các đoàn viên thanh niên và người dân sinh sống trên đỉnh đèo này đã góp phần rất lớn vào công tác cứu hộ cứu nạn.
Giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản do tai nạn giao thông gây ra.